Thì chúng tôi là sẵn sàng là trong khẩu đội là ai ở tư thế nào, số điểm số nào thì là sẵn sàng bắn.
Thế thôi, thế là chúng tôi là phối hợp với bộ đội pháo cao xạ ở Chiềng Hạng này này.
Bắn ở đây xong là nó lại lượn lên trên thì chúng tôi bắn.
Thế là được một tuần sau thì là tức là cùng bộ đội và dân quân cùng bắn.
Thì là báo tin là máy bay nó rơi bên Lào.
Máy bay về 3 giờ, 3 giờ chiều về một tốp 4 chiếc, cứ lên thẳng, tưởng là nó không làm gì, nó bay thấp lắm.
Thế là quay xuống là bắn ngay, không kịp lên góc là rơi.
Thế là phi công thấy phi công rơi xuống là chúng tôi là xuống từ cái đồi xuống.
Xô vào đường này, dân quân, cả dân, cả bộ đội đi bắt phi công.
Hồi tưởng lại quá khứ, bà Hà Thị Ín và bà Quàng Thị Ế, chiến sĩ đội nữ dân quân xã Sạp Vạt năm xưa.
Như đang sống lại một thời tuổi trẻ lao động, chiến đấu dũng cảm.
Đảng và Bác Hồ kêu gọi.
Toàn Đảng, toàn dân chống Mỹ cứu nước.
Thế tôi cũng là viết đơn xin tham gia dân quân đấy.
Được tham gia dân quân thì được vào đội, vào tiểu đội dân quân trực chiến để bắn máy bay.
Thấy máy bay lên thì cũng không thấy sợ lắm.
Lúc là lao xuống ở quả đồi cao lắm, thế là còn thấy máy bay xuống thấp hơn mình thôi.
Nhưng mà cũng không sợ.
Biết là máy bay cháy rồi thì cũng là phấn khởi.
Vui mừng, vui thôi, vui.
Ôm nhau mà nhảy nhót ở trên ấy.
Chiếc máy bay của địch ý, của Mỹ là nó lượn lượn hai vòng.
Sau mấy là đến gần đến từ đây đi là bắt đầu thả bom.
Thế xong là bắt đầu chúng tôi là.
Được lệnh là bắn.
Thế thôi, nhả đạn.
Cứ lia lịa như thế thôi.
Thế sau nó là bắt đầu thấy một chiếc thứ hai là cháy.
Chúng tôi vẫn vắn.
Thế nhưng mà hết cả bốn chiếc nữa là thì mới thôi.
10 giờ hôm sau thì dân cái anh huyện đội bảo là máy bay rơi ở bên Lào.
Nhiệm vụ của bà Ín, bà Ế và đồng đội ngày đó rất vất vả, hiểm nguy.
Nhưng khi Tổ quốc cần, những cô dân quân trẻ tuổi ấy luôn sẵn sàng cống hiến.
7 giờ thì đi trực chiến.
Còn 4 giờ thì về để sản xuất.
Hoặc là đi kéo pháo ở Tà Vài.
Đi đêm thì đi làm cọc tiêu cho ô tô qua.
Có ngày thì không được.
Nghỉ tí nào đâu.
Lúc đi thì hồ hởi mà đi.
Lúc về thì nhắm mắt mà về đấy.
Buồn ngủ đấy.
Đường đi thế là nguy hiểm nhưng mà không sợ nguy hiểm.
Không sợ chết.
Cứ thế mà lao đi thôi.
Nghe thấy các chủ tịch hoặc là xã đội kêu gọi vận động là đi thôi.
Đi kéo pháo này.
Hay là đi làm cầu ngầm này.
Cầu Ngầm là cái lịch sử.
Cào ngầm gái mặc vái để làm cọc tiêu cho xe chạy.
Đấy là tiểu đội này đi làm như thế.
Hay là đi kéo pháo ở cầu Tà Vài này.
Hay là bảo vệ những tài sản.
Bởi vì là cửa hàng bách hóa ở Yên Châu là hàng hóa là sơ tán vào bản này hết.
Thì chúng tôi là đêm hôm cũng phải là bảo vệ cái tài sản của nhà nước.
cầu tà vài
Cầu Tà Vài, địa danh gắn với thành tích bắn rơi máy bay F-105, được mệnh danh là thần sấm của Mỹ và bắt sống phi công của địch vào đúng Tết độc lập năm 1965 của tiểu đội nữ dân quân xã Trường Hạc. Đây là cầu Ta Vài, địa danh gắn với thành tích bắn rơi máy bay F-105, được mệnh danh là thần sấm của Mỹ và bắt sống phi công địch vào đúng ngày Tết Độc lập năm 1965 của tiểu đội nữ dân quân xã Chiềng Hạc.
đã gần sáu mươi năm trôi qua những nữ dân quân hoàng thị lửa sinh năm một nghìn chín trăm bốn mươi chín tại bản giảng lắc sơn lan vẫn nhớ nhiên sự kiện đặc biệt năm nay
Máy bay rơi ở xã Tú Nang, nó cháy to lắm, phi công nhảy dù gấp, máy bay rơi trúng bản Huổi Mong, giáp Nà Ngà, xã Chiềng Hặc.
Phi công nhảy dù bị mắc trên cành cây, nó bị gãy chân, dân quân và người dân trong xã xúm lại khiêng nó bằng cáng lên nộp cho huyện đội.
Cân nó lên nó nặng một tạ, khiêng nó về rất vất vả, phải thay nhau khiêng.
Đoạn đường từ chỗ phi công rơi đến huyện đội là 14-15 cây số, mệt lắm.
Kỳ tích vang dội của hai tiểu đội nữ dân quân đã trở thành nguồn cảm hứng sáng tác của nhiều văn nghệ sĩ.
Trong đó nổi bật nhất là ca khúc Người Châu Yên Em Bắn Máy Bay do nhạc sĩ Hữu Loan sáng tác và bài thơ Em là con gái Yên Châu do thi sĩ Cẩm Giàng.
Đây là những tác phẩm nổi tiếng sống mãi cùng thời gian để đến hôm nay, thế hệ con cháu vẫn còn được nghe về chiến công vang dội của những lớp người đi trước.
Trong hai tác phẩm đó, hình ảnh các nữ dân quân hiện lên thật dịu dàng, dung dị nhưng cũng đầy dũng khí kiên cường.
Miệng nên khiếu ngọt thơm câu hát, chân nên công trong mỗi bước xòe, êm ái du con lúc đêm khuya, thủ thỉ làm hiền khi chồng giận. Nhưng khi giặc đến giết người Thái trắng thì con gái Yên Châu cũng giỏi bắn.

Truyền thống yêu nước và cách mạng, huyện Yên Châu đã được Đảng, Chính phủ trao tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân trong cả hai thời kỳ kháng chiến chống Pháp và Mỹ.
Khi chiến tranh phá hoại miền Bắc lần thứ nhất kết thúc, các nữ dân quân tham gia nhiều công tác xã hội khác nhau.
Đến khi nghỉ hưu, họ vẫn có những đóng góp ý nghĩa cho công tác bảo vệ an ninh Tổ quốc ở địa phương.
Chiến tranh đã lùi xa, nhưng vùng đất nơi núi rừng biên giới này vẫn phải đối mặt với những vấn đề về an ninh trật tự xã hội.
Đứng trên địa bàn phức tạp về địa hình, khí hậu khắc nghiệt, các thế hệ công an Yên Châu đã nỗ lực vượt qua mọi khó khăn gian khổ, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, đem lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
suối ma túy trên phản chứa mua từ lào và tàng chữ để sử dụng trong thời gian đi làm thuê tại việt nam
Chớ thường xuyên qua lại giữa hai nước. Số ma túy trên Phàng Chớ mua từ Lào và tàng trữ để sử dụng trong thời gian đi làm thuê tại Việt Nam.
Số ma túy này là tôi mua để sử dụng dần. Tôi cũng sợ vì pháp luật Việt Nam xử phạt rất nặng nên.
Tôi phải đi vào ban đêm để đưa ma túy vào Việt Nam, nhưng cuối cùng vẫn bị bắt. Tôi bị tạm.
Giam đến nay gần một tháng rồi, tôi rất hối hận và rất buồn vì việc làm của mình, rất mong pháp.
Luật Việt Nam khoan hồng xử tôi án nhẹ thôi để tôi còn về bên Lào.
Địa bàn huyện Yên Châu vẫn còn tiềm ẩn phức tạp về việc mua bán vận chuyển ma túy với số lượng.
Lớn từ Lào vào Việt Nam. Cái lượng án về ma túy mà mua bán vận chuyển ma túy số lượng lớn thì không giảm. Đấy, năm nào.
Cũng có xảy ra bắt giữ được rất nhiều cái vụ án ma túy. Trước đó, vào hồi 18.
tại bản pha cúng xã long phiêng

Công an huyện Yên Châu đã bắt quả tang hai đối tượng Thảo Ly Páo Sông, sinh năm 1984, người Lào.
Và Hạng A Vàng sinh năm 1982, trú tại bản Pha Đón, xã Lóng Sập, Mộc Châu, Sơn La.
Đang có hành vi vận chuyển số lượng lớn trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 6 bánh heroin, 17 viên ma túy tổng hợp, một con dao mèo.
Cùng các vật chứng liên quan khác. Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận vận chuyển số ma túy trên từ Lào về Việt Nam.
Cho một đối tượng không rõ danh tính tại huyện Yên Châu. Khi đang đi thì bị phát hiện và bắt giữ.
Anh em đã rất cố gắng.

Ngại khó khăn, địa bàn thì khắc nghiệt, đối tượng về mua bán ma túy trong cái.
Trong cái giai đoạn này thì đa phần lại xảy ra ở trên tuyến biên giới, cái địa bàn nó đi lại rất khó khăn mà nguy hiểm cho cái việc cán bộ dẫn giải đối tượng hoặc tham gia bắt giữ đối tượng ở trên tuyến biên giới.
Ngoài ma túy, thời gian qua, Công an Yên Châu cũng đã giải quyết triệt để nhiều vụ án hình sự kinh tế môi trường.
Trọng điểm nhạy cảm, phức tạp, tạo được niềm tin trong quần chúng nhân dân.
Một lĩnh vực nữa mà Công an Yên Châu thực hiện rất tốt là công tác đền ơn đáp nghĩa.
Thời gian qua, đơn vị đã tổ chức nhiều chương trình thiện nguyện tri ân người có công với cách mạng, đặc biệt là các nữ dân quân bắn rơi máy bay năm nào.
Hôm nay, các chiến sĩ công an Yên Châu đến thăm nhà bà Tràng Thị Lói.
Nguyên là chiến sĩ tiểu đội nữ dân quân, xã Trường Hạc.
Cô nữ dân quân trẻ tuổi năm xưa, nay là mẹ của 9 người con, trong đó 8 anh chị đã xây dựng gia đình.
Riêng cô út không may bị bệnh nên gần 30 tuổi vẫn phải sống dựa vào người mẹ già.
Ngoài những đứa con, thì những tấm huy chương là những thứ giá trị nhất trong cuộc đời bà Lói bấy lâu nay.
Bà luôn lưu giữ, nâng niu như báu vật.
Bà rất vui vì hàng chục năm đã trôi qua, nhưng thành tích của đội nữ dân quân vẫn được ghi nhớ, tri ân.
Cuộc sống về các bà hiện tại thì cũng rất là khó khăn.
Các ông các bà hồi xưa ấy, chống Mỹ chống Pháp, chiến tranh ấy.
Chúng tôi nằm ở địa bàn thì thường xuyên đến thăm hỏi các cụ các bà.
Các ông hàng quý.
Hàng năm đến ngày lễ ngày Tết thì chúng tôi thường xuyên để đến thăm hỏi, để động viên ông bà, để đảm bảo cuộc sống ấm no hạnh phúc trong gia đình.
Những ngày lễ Tết và những ngày kỷ niệm, công an xã, công an huyện và các ban ngành đều gặp mặt thăm hỏi, tặng quà cho chúng tôi.
Bản thân tôi rất cảm ơn và xúc động trước tấm lòng của mọi người dành cho mình. Mọi người đã không quên công lao của chị em chúng tôi.
Một địa chỉ nữa mà công an Yên Châu thường xuyên ghé thăm là gia đình bà Quàng Thị Bánh, thành viên đội nữ dân quân xã Sạp Vạt, đã ở vào độ tuổi xưa nay hiếm.
Bà Thánh mắc rất nhiều bệnh, mọi việc phải nhờ cậy vào người con gái.
Bị liệt nửa người không đi lại được, trong khi con cái còn tất bật với cuộc sống mưu sinh, họ phải đi làm nương rẫy rất xa nên cuộc sống của bà Bánh gặp nhiều khó khăn.
Bên cạnh nỗi buồn của tuổi già, đôi lúc bà Bánh cũng chạnh lòng vì các chị em trong đội nữ dân quân được tặng thưởng huân chương kháng chiến.
Riêng bà thì đã làm hồ sơ nhiều lần nhưng chưa có kết quả.
Xong bà cũng được an ủi là các anh chị bên công an xã, công an huyện và đồng đội cũ vẫn luôn đến quan tâm, an ủi, động viên bà.
Mặc dù là các thế hệ bà đã cao tuổi về nghỉ hưu và sinh hoạt tại quê nhà thì anh em lực lượng công an xã chúng tôi vẫn thường xuyên đến quan tâm và động viên chia sẻ với bà.
Và tiếp nối truyền thống đấy thì chúng tôi sẽ càng ngày càng phải cố gắng hơn nữa để đem lại.
Trên bước đường ấy, luôn có sự đồng hành của các chiến sĩ công an trên địa bàn.
Những hành động đẹp ấy không chỉ vun đắp cho tình quân dân thêm tốt đẹp mà còn góp phần xây dựng quê hương ngày một phát triển, giàu mạnh hơn.
Yên Châu nằm trong vùng động lực kinh tế của tỉnh Sơn La, đệm giữa hai khu vực lớn nhất tỉnh là huyện Mai Sơn và Mộc Châu.
Có nhiều thuận lợi cho phát triển nông nghiệp, hàng hóa, nguyên liệu phục vụ cho công nghiệp chế biến của địa phương.
Nhờ phát huy tốt lợi thế đặc thù, mặc dù 2 năm qua dịch COVID-19 bùng phát mạnh.
Kinh tế gặp nhiều khó khăn, nhưng giá trị sản xuất nông, lâm nghiệp, thủy sản, du lịch cộng đồng của huyện tăng 15% so.
Với năm trước.
Hiện tại, nhiều sản phẩm nông nghiệp của Yên Châu được trồng theo tiêu chuẩn VietGAP.
Đủ chất lượng xuất khẩu sang các thị trường khó tính như Nhật, Mỹ, Liên minh châu Âu.
Yên Châu quê em giữa mùa trái chín, đường phố Đông Bản vui như phiên chợ.
Đến Yên Châu mùa này, khách du lịch không chỉ trải nghiệm homestay mà còn được hòa mình.
Vào không gian lễ hội, thưởng thức hương vị trái cây ngọt lành của vùng đất cao nguyên.
Dẫu điều kiện công tác sinh sống trên địa bàn miền núi biên cương vẫn còn nhiều khó khăn.
Nhưng cán bộ chiến sĩ công an Yên Châu vẫn sẵn sàng gắn bó lâu dài với vùng đất kiên cường này.

Trong thời gian tiếp theo thì chúng tôi sẽ không ngừng phấn đấu, học tập, rèn luyện và nâng cao bản lĩnh chính trị.
Phẩm chất đạo đức để xứng đáng với những anh hùng cũng như là đội nữ dân quân tự vệ của Yên Châu.
Phát huy truyền thống kiên cường hào hùng của quê hương, cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân trong toàn huyện.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm, nỗ lực cống hiến hết mình, kiên quyết đấu tranh với các loại tội phạm.
Để bảo vệ vùng đất Yên Châu luôn được hạnh phúc, bình yên.
trong thời gian tiếp theo chúng tôi sẽ không ngừng phân đấu học tập giải luyện và nâng cao bản vui như phiên chợ